Tra các đối tượng khai nhận để có tiền tiêu xài và sử dụng ma túy cho nên đã rủ nhau thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn lợi dụng đêm khuya và sơ hở của chủ các cửa hàng tạp hóa, các nhà hàng, quán nhậu không có người trông coi.
Hoặc khóa cửa không cẩn thận để đột nhập trộm cắp.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, các đối tượng đã gây ra 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố Quy Nhơn.
Và hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định.
Buôn bán trái phép hơn 180 kg.
Pháo nổ, đối tượng Nguyễn Văn Anh vừa bị công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 1, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đã bắt giữ.
Đã bắt quả tang Nguyễn Mạnh Tiến đang tàng trữ hai hộp pháo nổ có trọng lượng hơn 3 kg.
Qua đấu tranh, Tiến khai vừa mua những hộp pháo trên tại nhà của Văn Anh để sử dụng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nhà ở.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Anh, lực lượng công an thu giữ tổng trọng lượng gần 187 kg pháo nổ.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Văn Thành, sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại 255 Ngọc Lâm, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Đối tượng này cao 1m67 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Nguyễn Hữu Ngọc sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại khu 7.
Xã Xuân Lộc, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Và đối tượng Đỗ Hoài Nam, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại phường Bạch Hạc.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ, có sẹo chấm ở đuôi lông mày phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát.
điều tra bộ công an theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo.